Cơ quan công an khuyến cáo các đơn vị kinh doanh dịch vụ vận chuyển bưu kiện.
Cần kiểm tra kỹ hàng hóa trước khi nhận vận chuyển.
Không để đối tượng xấu lợi dụng dịch vụ này để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Tiếp tục với một thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay.
Hội đồng tiêu hủy công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành tiêu hủy lô hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Mà phòng cảnh sát kinh tế đã thu giữ được trong thời gian vừa qua.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đội cảnh sát chống buôn lậu, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã phát hiện và kiểm tra thu giữ hai lô hàng.
Gồm 106 bếp chiên đồ ăn và 12 phễu xay sinh tố không rõ nguồn gốc.
Công an tỉnh Lào Cai đã quyết định xử phạt hành chính hai chủ lô hàng kể trên.
Đồng thời đưa toàn bộ hai lô hàng về kho vật chứng để xử lý theo quy định.
Vào ngày 6 tháng 7, Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định thành lập hội đồng tiêu hủy.
Để tiến hành xử lý toàn bộ hai lô hàng kể trên theo đúng quy định của pháp luật. Theo Tổng cục Hải quan, lượng ô tô nhập khẩu về Việt Nam.
công an tỉnh lào cai đã ra quyết định thành lập hội đồng tiêu hủy
để tiến hành xử lý toàn bộ hai lô hàng kể trên đồng thời đưa toàn bộ hai lô hàng kể trên đồng thời đưa toàn bộ hai lô hàng kể trên

để tiến hành xử lý toàn bộ hai lô hàng kể trên đồng thời đưa toàn bộ hai lô hàng kể trên đồng thời đưa toàn bộ hai lô hàng kể trên

Để hạn chế tình trạng biển xâm thực ngày càng trầm trọng và tạo điều kiện cho ngư dân Sa Huỳnh phát triển kinh tế biển, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai dự án thông cửa biển và xây dựng cảng cá Sa Huỳnh gồm các hạng mục làm đê chắn cát, chắn sóng, nạo vét luồng lạch, xây dựng vũng neo đậu cho tàu thuyền và khu dịch vụ hậu cần nghề cá.
Tuy nhiên, dự án mới làm được giai đoạn 1 thì dừng lại. Do đầu tư chưa đến nơi đến chốn nên dự án thông cửa biển và xây dựng cảng cá Sa Huỳnh không phát huy tác dụng. Luồng lạch bị cát bồi lấp, cửa biển bị thu hẹp dần nên tàu thuyền ra vào cửa biển Sa Huỳnh rất khó khăn.

Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội, thực hiện giai đoạn 2 hỗ trợ cho nhóm lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, thống kê đến đầu tháng 7, Hà Nội đã phê duyệt hỗ trợ cho 17.079 lao động với kinh phí là 17,3 tỷ đồng, trong đó có 16.677 lao động tự do.
Cụ thể, đối với người lao động làm việc theo chế độ hợp đồng lao động phải thỏa thuận tạm hoãn hoặc thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương từ 1 tháng trở lên, các địa phương đã ra quyết định hỗ trợ cho 371 lao động tại 11 doanh nghiệp.
Mức hỗ trợ là 1,8 triệu đồng một tháng, thời gian hỗ trợ là một tháng, tổng kinh phí 667,8 triệu đồng.
Với lao động tự do, các quận huyện đã quyết định hỗ trợ cho 16.677 lao động bị mất việc làm, mức hỗ trợ là 1 triệu đồng một tháng, thời gian hỗ trợ 1 tháng, kinh phí là hơn 16,6 tỷ đồng, hiện đã tổ chức chi trả cho 10.561 người, tổng số tiền hơn 10,5 tỷ đồng.
Đối với đối tượng hộ kinh doanh cá thể có doanh thu khai thuế dưới 100 triệu đồng một năm. Tạm.
Ngừng kinh doanh từ ngày 1 tháng 4, các quận huyện đã thẩm định và đưa ra quyết định hỗ trợ cho 992 hộ kinh doanh, mức hỗ trợ là 1 triệu đồng một tháng, thời gian hỗ trợ một tháng với kinh phí là 992 triệu đồng.
Thưa quý vị, sau thời gian giãn cách xã hội, thói quen của người dân hầu như là đã có sự thay đổi lớn trong mọi hoạt động, trong đó phải kể đến thói quen tiêu dùng hình thức mua sắm online đã chiếm hoàn toàn ưu thế so với mua sắm truyền thống chỉ trong một thời gian ngắn.
Giai đoạn hậu cách ly xã hội.
Sau khi dịch Covid-19 đã được kiểm soát tại Việt Nam, cũng là lúc thói quen tiêu dùng của người dân có sự thay đổi lớn. Một trong những thay đổi này chính là mua sắm trực tuyến phát triển mạnh. Thói quen tiêu dùng, mua sắm của người dân đã thay đổi.
Từ lúc dịch bùng phát thì mọi hoạt động đều bị hạn chế. Chính vì vậy mọi nhu cầu mua sắm hay tiêu dùng trong gia đình mình thì mình đều đặt online. Còn bây giờ thì đã đi lại tự do rồi, nhưng mà mình vẫn duy trì mua hàng online vì nó thuận tiện và hình như nó trở thành một thói quen của mình luôn rồi.
Kinh doanh trực tuyến phát triển mạnh mẽ cũng là lúc các khóa học kinh doanh ra đời ngày càng nhiều. Nổi bật nhất trong số các khóa học phải kể đến Edu Network, một chương trình đào tạo kinh doanh online đến từ Singapore.
Cảm nhận của mình về Edu Network á, là đây là một cái dự án giáo dục, một cái mô hình giáo dục online rất là hay. Các cái khóa học trong Edu thì rất là chất lượng và thực tế. Mình đã tìm hiểu rất là nhiều khóa học online rồi, nhưng khi đến với Edu là mình đã thấy mình học được rất quá nhiều kiến thức đỉnh cao ở trong Edu.
Là dự án giáo dục được các báo đài, phương tiện truyền thông nhắc đến thường xuyên trong suốt thời gian qua. Đây là dự án tiềm năng sẽ phát triển mạnh mẽ trong tương lai, với những ưu điểm nổi bật mà không phải chương trình học nào cũng có được.
Edu Network liên tục cập nhật những cái khóa học mới theo đúng xu thế phát triển của xã hội, đảm bảo những cái kiến thức mới liên tục để kiến thức không bị lỗi thời và thị trường không bị bão hòa.
Chỉ trong thời gian ngắn có mặt tại Việt Nam.
Thế nhưng, dự án này đã thu hút hơn 14.000 thành viên. Các hoạt động của Edu Network luôn thu hút được sự quan tâm đặc biệt vì sự hiệu quả mà dự án mang lại.
Khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 8 là thời điểm thành phố Đà Nẵng đang bước vào mùa du lịch biển với nhiều hoạt động vui chơi giải trí hấp dẫn.
Và để Đà Nẵng thật sự trở thành một điểm đến văn minh, thân thiện và an toàn trong mắt du khách thập phương, chính quyền thành phố đã mở nhiều đợt ra quân xử lý các hành vi vi phạm trật tự đô thị.
Đặc biệt là trên các tuyến đường của du lịch của thành phố.
Và những ghi nhận sau đây cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Dọc tuyến đường Võ Nguyên Giáp hay khu vực bãi biển Phạm Văn Đồng, phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, tình trạng ô tô, xe máy đậu đỗ trái quy định gây cản trở giao thông đã không còn hiện hữu.
Người dân và du khách đã bắt đầu hình thành ý thức gửi xe tại các bãi công cộng thay vì đậu đổ tràn lan dưới lòng đường như trước đây.
Đó là kết quả của một tháng ra quân.
Chấn chỉnh triệt để các hành vi vi phạm trật tự đô thị và lồng ghép đảm bảo an ninh trật tự của Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà.
Đã có hơn 600 phương tiện bị tạm giữ, số tiền phạt lên đến 120 triệu đồng.
Chúng tôi kết hợp với lực lượng bên Ủy ban dân phường, bên quy tắc đô thị, kết hợp tuần tra 83/94 để làm công tác phòng ngừa về an ninh trật tự.
Và kết hợp với là xử lý răn đe dưới xe đổ đỗ lòng lề đường.